Thông tin từ Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay 24 tháng 8 có 7.663 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 162.279 ca.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang.
Tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua 23 tháng 8 đến 18 h ngày hôm nay 24 tháng 8.
Ghi nhận có 10.811 ca nhiễm mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương cộng lại đã là 8.255 ca.
Trong ngày hôm nay ghi nhận 348 ca tử vong.
Vào chiều nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay.
Thành phố ghi nhận 9 ca mắc mới, trong đó có 4 ca tại cộng đồng và 5 ca tại khu vực cách ly.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 23 tháng 8 đến 18 h ngày 24 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 67 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 33 ca tại cộng đồng và 34 ca ở khu cách ly.
Bộ Y tế yêu cầu rà soát toàn bộ việc tự công bố sản phẩm có thành phần xuyên tâm liên.
Và các sản phẩm ghi công dụng, đối tượng sử dụng liên quan đến phòng điều trị COVID-19.
Để tiếp tục chấn chỉnh các hành vi vi phạm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân lợi dụng COVID-19.
Để trục lợi, tránh thiệt hại về sức khỏe và kinh tế của người dân.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố ra soát toàn bộ việc tự công bố sản phẩm.
Có thành phần xuyên tâm liên và các sản phẩm ghi công dụng, đối tượng sử dụng liên quan đến phòng.
Điều trị hoặc chữa được bệnh do covid mười chín.
Yêu cầu thu hồi bản tự công bố sản phẩm, thu hồi sản phẩm vi phạm và xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật, công bố công khai cơ sở và sản phẩm vi phạm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an phường Phước Long.
Thành phố Nha Trang đã khống chế và bắt giữ một đối tượng có hành vi chống đối.
Tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 23 tháng 8, tổ công tác truy vết dịch bệnh covid mười chín.
Phường Phước Long, thành phố Nha Trang thực hiện nhiệm vụ đưa người bị nhiễm covid mười chín f.
Trên địa bàn phường đi cách ly y tế.
Tại đây tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ truy vết thì bất ngờ đối tượng Lê Dương Bá Tánh.
Cầm một cây dao rựa đi từ trong nhà ra chửi bới, la hét.
Đe dọa và tấn công tổ công tác.
Sau đó, công an phường Phước Long đã khống chế đối tượng Tánh đưa về trụ sở làm việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng Lê Dương Bá Tánh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời chuyển đối tượng Tánh cho cơ quan y tế cách ly tập trung.
Đăng thông tin nước hồ bơi có thể vô hiệu hóa COVID-19.
Một trường hợp chú tỉnh Đắk Lắk đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk triệu tập làm việc.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Người bị triệu tập làm việc là một người đàn ông sinh năm 1980.
Chú xã Đơ Măng, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, người này đã đăng tải hình ảnh một bể bơi trong nhà kèm theo dòng chữ.
Nước bể bơi có thể vô hiệu COVID-19 sau 30 giây.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận.
Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xác định.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng.
Xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, thuộc phường Phú Đông và Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can thêm 3 đối tượng là Mai Hắc Lợi.
Phó Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên, Ngô Quang Phú, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Nguyễn Ngọc Duy, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy với vai trò là thành viên của Hội đồng bán đấu giá quyền sử dụng đất tỉnh Phú Yên, các bị can trên.
Đã có hành vi thông đồng với ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để tạo điều kiện cho một cá nhân ngoài tỉnh mua toàn bộ 262 lô đất xây dựng căn hộ với giá chênh lệch khởi điểm.
Chỉ hơn 1,6 tỷ đồng rồi phân lô bán lẻ đất nền, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trong vụ án trên, đến nay Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 đối tượng, trong đó đã bắt tạm giam ông Nguyễn Chí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên và bà Nguyễn Thị Nở, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên. Mở đầu bản tin là những tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì buổi làm việc với tập thể lãnh đạo chủ chốt về công tác phòng chống dịch COVID-19. Dự buổi làm việc có các đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đồng chí.
Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đại diện các ban bộ ngành.
Sau khi nghe ý kiến của các cơ quan, các đồng chí dự họp, lãnh đạo chủ chốt đã thảo luận.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu kết luận cuộc họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, vừa qua, lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã có những chỉ đạo kịp thời, quyết liệt.
Định hướng sát tình hình, làm cơ sở để các cơ quan chức năng, địa phương chủ động thực hiện các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh.
Chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân và phát triển kinh tế xã hội.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống dịch được thực hiện thống nhất, xuyên suốt, kịp thời.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước biểu dương và đánh giá cao sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, các địa phương, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể, sự đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp, giúp đỡ của bạn bè quốc tế và đồng bào ta ở nước ngoài.
Đặc biệt là lực lượng y, bác sĩ, quân đội, công an và đội ngũ cán bộ ở cơ sở nơi tuyến đầu đã có nhiều đóng góp tích cực.
Các tầng lớp nhân dân đã phát huy tinh thần tương thân tương ái, ủng hộ nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.
Bảo đảm an sinh và an toàn xã hội, chăm lo đời sống của nhân dân.
Chúng ta vừa qua đã quyết tâm cố gắng hết sức và đã có hiệu quả.
Được lòng dân mà tôi đã nhiều lần nói rồi, đã cố gắng rồi, đã đoàn kết rồi, đã thành công rồi.
Thế mà không được chủ quan.
Và qua đây lại càng hiểu cái dân tộc Việt Nam mình tinh thần tương thân tương ái thế nào.
Kêu gọi các địa phương, các cá nhân, các doanh nghiệp người ta đóng góp ủng hộ như thế.
Có nước nào làm như mình không?
Thế là cái tình nghĩa đồng bào.
Đúng là nghĩa đồng bào, phải tuyên dương cái mặt này chứ. Mà anh em làm rất kịp thời, hết lòng hết sức.
Tổng Bí thư cũng chỉ rõ vẫn còn một số vấn đề cần lưu ý, rút kinh nghiệm trong chỉ đạo điều hành.
Triển khai thực hiện ở các cấp, các ngành, từ trung ương đến địa phương.
Có lúc có việc chưa cụ thể, nhất quán, còn lúng túng, một số địa phương còn chủ quan, công tác tuyên truyền chưa kịp thời, hiệu quả.
Dự báo thời gian tới, diễn biến dịch bệnh còn phức tạp, có khả năng kéo dài.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Và các hoạt động kinh tế xã hội, tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống của nhân dân.
Cái khó nhất là bây giờ cố gắng chủ động dự báo tình hình và đề ra kịch bản, đề ra phương án.
Nếu nó không xảy ra thì thôi, mong nó không xảy ra, nhưng nếu nó thế này thì thế nào, nếu nó xảy ra ở đây thì thế nào.
Ngoài đây ra dự báo ở đây không, nếu không xảy ra thì tốt quá.
Khả năng xấu nhất. Đấy là cái bài đầu tiên là phải làm ngay cái chuyện đó. Ban chỉ đạo là phải làm cái đó.
Có một kế hoạch tổng thể mà tôi hay nói là bài bản, chặt chẽ, phân công mạch lạc, anh nào làm gì làm gì, đúng vai, thuộc bài.
Tại buổi làm việc, tập thể lãnh đạo chủ chốt thống nhất phân công đồng chí Thủ tướng Chính phủ làm trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Trực tiếp chỉ đạo điều hành tập trung, thống nhất từ trung ương xuống địa phương.
Đáp ứng yêu cầu huy động nhanh nhất, hiệu quả nhất mọi nguồn lực, biện pháp để sớm ngăn chặn, kiểm soát dịch bệnh trên phạm vi cả nước.
Các đồng chí bí thư tỉnh ủy, thành ủy trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống dịch, khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ như đánh giá tổng thể việc thực hiện chủ trương, biện pháp phòng chống dịch trong thời gian qua.
Tập trung nguồn lực chăm lo sức khỏe, bảo vệ tính mạng cho nhân dân, ưu tiên cho công tác khám chữa bệnh, sử dụng hiệu quả các nguồn lực cho an sinh xã hội, khẩn trương tập trung triển khai chiến lược vaccine, quan tâm chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tuyệt đối không để bị động bất ngờ, không để các thế lực thù địch phản động kích động, chống phá Đảng, nhà nước, cản trở công tác phòng chống dịch, tập trung làm tốt hơn công tác tuyên truyền về phòng chống dịch trong tình hình mới.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp ngày 25 tháng 8 năm 1911, ngày 25 tháng 8 năm 2021, sáng nay, Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã tới dâng hương tại nhà riêng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tham dự đoàn còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và đại diện Ban chấp hành Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ và Công đoàn Công an Nhân dân.
Trước anh linh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Quân ủy Trung ương, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam, đại biểu Quốc hội từ khóa 1 đến khóa 8, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thành kính dâng hương, dâng hoa, tưởng nhớ và bày tỏ lòng tri ân, biết ơn sâu sắc đối với những cống hiến to lớn, đặc biệt xuất sắc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp không chỉ là nhà quân sự, chuyên gia lỗi lạc hàng đầu về đường lối chiến tranh nhân dân, đại tướng còn là học trò xuất sắc, gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng là một trong những người sớm nghiên cứu và viết về tư tưởng Hồ Chí Minh một cách cơ bản, toàn diện, hệ thống, góp phần đưa tư tưởng Hồ Chí Minh trở thành nền tảng tư tưởng, kim chỉ nam cho hành động của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Ghi vào sổ lưu niệm của gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nhà lãnh đạo cách mạng lỗi lạc, người cộng sản kiên trung, đại tướng, nhà chỉ huy của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Cuộc đời đại tướng là tấm gương sáng của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân. Cả cuộc đời đại tướng Võ Nguyên Giáp vì nước, vì nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân nguyện noi gương đại tướng và tiếp tục đi theo con đường cách mạng, phục vụ đất nước, phụng sự nhân dân mà đại tướng đã chỉ đạo thực hiện và mong muốn.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm và kiểm tra tiến độ xây dựng Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an tại khu T30 huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh. Tham gia cùng đoàn kiểm tra có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an và đại diện các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an có diện tích xây dựng khoảng 3.000 m hai.
Tại khu T30, phường Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Khu đất được cách khá xa các khu dân cư xung quanh, thuận lợi cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại đây báo cáo với Phó Thủ tướng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương cho biết.
Bệnh viện dã chiến này có quy mô ít nhất là 300 giường bệnh để điều trị cho cán bộ chiến sĩ nhiễm Covid-19 tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Bệnh viện dã chiến này cũng chủ động mua sắm vật tư thiết bị y tế, hỗ trợ cho Bệnh viện 30 tháng 4 và các cơ sở y tế công an nhân dân.
Hoàn thiện các trung tâm hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 trong công an nhân dân, sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết sẵn sàng tăng cường chi viện cho các tỉnh lân cận.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá cao tính linh hoạt và chủ động trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến Bộ Công an.
Bên cạnh đó cũng ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, không để dịch bệnh lây lan khu vực bệnh viện dã chiến.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo cần chủ động nhiều phương án nhân lực, cơ sở vật chất để sẵn sàng cho tình huống dịch xảy ra ở cấp độ cao hơn.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an cùng đại diện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh đã báo cáo tình hình các mặt công tác của Công an tỉnh với đoàn công tác.
Với tinh thần quyết tâm cao, Công an tỉnh Bình Dương đã chủ động tham mưu với Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Triển khai nhiều giải pháp vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Công an tỉnh đã huy động trên 50.000 lượt cán bộ chiến sĩ phục vụ cho công tác bảo vệ các khu cách ly, chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Gần 10.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tuần tra lưu động.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an tỉnh Bình Dương đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bình Dương cùng các cấp các ngành khắc phục khó khăn.
Tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả, thực hiện tốt công tác nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống dịch tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là tại các khu cụm công nghiệp.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì chính quyền, lực lượng chức năng cần phải sớm bảo đảm các chế độ chính sách an sinh xã hội tốt cho người dân.
Để người dân yên tâm, đồng lòng chung tay cùng chính quyền phòng chống dịch, góp phần sớm kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh.
Chiều nay tại trụ sở Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Và các đơn vị trực thuộc về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Buổi làm việc được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng và đại diện các đơn vị trực thuộc.
Đã báo cáo về tình hình thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cùng với đó là những bài học kinh nghiệm, các ý kiến, kiến nghị và đề xuất các biện pháp để thực hiện tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng trong việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Đánh giá cao tinh thần chủ động, thẳng thắn, chỉ ra một số mặt còn tồn tại trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đồng tình với các giải pháp, biện pháp trong công tác phòng chống dịch được các đại biểu nêu ra.
Quán triệt một số nội dung, mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Các đơn vị trực tiếp tiếp tục nỗ lực phát huy hết sức mình trong công tác phòng chống dịch.
Tăng cường các biện pháp phòng dịch, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh được triển khai hiệu quả, an toàn.
Ngăn chặn tối đa nguy cơ xâm nhập, lây lan của dịch bệnh vào các trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng. Cục đã có một cái cuộc phát động.

Các đồng chí hiệu trưởng phải rà soát lại toàn bộ các cái phương án kế hoạch của các đồng chí.
Mà từ bản thân các đồng chí căn cứ vào tình hình thực tiễn của từng đơn vị.
Tình hình cấp độ dịch ở các cái địa bàn xung quanh nơi đơn vị đóng quân.
Để các đồng chí rà soát lại toàn bộ những cái phương án.
Không nhất nhất áp dụng những cái biện pháp mà phải có cái sự linh hoạt.
Nhưng mà trên cơ sở nguyên tắc là chia ra làm nhiều vòng.
Ít nhất là phải 3 vòng trong một cái trại giam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng cho biết, theo nhận định của các cơ quan chuyên môn.
Tình hình dịch bệnh có thể tiếp tục có những diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Và có thể sẽ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cần chủ động trong các mặt công tác, hoàn thiện các kế hoạch, phương án ứng phó.
Trong mọi tình huống, đảm bảo thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. An Giang sẽ tiếp tục kéo dài thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 0 giờ ngày 26 tháng 8 đến hết ngày 5 tháng 9. Quyết định này.

Trong thời gian tiếp tục giãn cách xã hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cũng yêu cầu.
Các huyện, thị xã, thành phố ra soát lại các biện pháp phòng chống dịch.
Điều chỉnh những giải pháp chưa hiệu quả, tăng cường các giải pháp phù hợp hơn.
Trong tình hình mới, với tinh thần khẩn trương, quyết liệt, tranh thủ thời gian vàng.
Của giãn cách xã hội để tiến hành xét nghiệm tầm soát, thần tốc truy vết.
Bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Để điều trị, ngắt nhanh nguồn lây, nhanh chóng làm sạch địa bàn, bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Xanh hóa vùng vàng, vùng cam và thu hẹp vùng đỏ, khẩn trương xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Tổng thể trong thời gian vàng để sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Cùng với việc siết chặt quy định phòng chống dịch trên địa bàn.
Hưởng ứng lời kêu gọi ai ở đâu, ở yên đó, Công an tỉnh An Giang cũng đã và đang.
Cùng các cấp, các ngành tranh thủ sự đồng tình của các chức sắc trong đồng bào dân tộc.
Nỗ lực tuyên truyền, vận động các gia đình có người thân đang lao động, sinh sống, học tập.
Tại các tỉnh thành khác, khắc phục khó khăn, hợp tác tốt với chính quyền sở tại.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang hiện có trên 2.500 người đi lao động ngoại tỉnh.
Chủ yếu là đồng bào Khmer. Tâm lý muốn được trở về nhà đoàn tụ cùng gia đình là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh mọi nơi đều tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Thì tại chỗ vẫn là lựa chọn an toàn nhất.
Có tranh thủ các vị chức sắc, chức việc tôn giáo đồng bào dân tộc Khmer để tổ chức.
Tuyên truyền vận động cho bà con có thân nhân đang lao động ở ngoài tỉnh.
Thì nên an tâm ở đó thực hiện tốt, thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không chỉ lo cho đồng bào cái ăn trong bối cảnh khốn khó.
Việc duy trì và củng cố niềm tin, sức mạnh tinh thần cho nhân dân lại càng trở nên cấp thiết.
Nai, Củ Chi này kia đó, hãy yên tâm, chúng ta đừng có quay về địa phương. Bây giờ chúng ta là địa phương chúng ta cũng đang có dịch, khi mà chúng ta quay về mà chưa được phép của chính quyền địa phương thì chúng ta sẽ tạo lây lan dịch bệnh cho cái cộng đồng mình.
Nếu có khó khăn gì chúng ta liên hệ với chính quyền địa phương.
Cũng như là các cái mạnh thường quân là đang thực hiện cái công tác cứu trợ đó.
Sự động viên từ những người đứng đầu trong vùng đồng bào không chỉ là động lực.
Mà còn giúp họ nhận thức sâu sắc hơn mức độ nguy hiểm của dịch bệnh hiện nay.
Để tự mình và vận động người thân chấp hành nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Chú đây có con hai đứa con gái làm công nhân Củ Chi với hai rể.
Chú vận động nó cho ở yên ở đó.
Đi đâu cũng bị.
Ly trơn à. Đi đâu đâu ở trong phòng không à? Ờ.
Ở trong phòng đấy đừng có đi đâu.
Chừng nào hết dịch mới con muốn về thì về.
Trong nhà này ở đây.
Mẹ nó ta nhà nước đây.
Công tác chốt chặn, kiểm soát chặt chẽ tại các cửa ngõ ra vào liên xã, liên huyện, liên tỉnh.
Đặc biệt là các khu vực bị phong tỏa, cách ly.
Là một trong những giải pháp tối ưu tạo lá chắn thép.
Trong hàng trăm lá chắn đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Trước những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh luôn tiềm ẩn.
Đại dịch Covid-19 sẽ sớm được đẩy lùi khi mọi nỗ lực, cố gắng của các cấp.
Các ngành, các lực lượng luôn nhận được sự hợp tác và đồng thuận lớn từ nhân dân.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ việc làm lây lan dịch bệnh.
Tại xã Ngọc Chánh và xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 16 và sáng ngày 17 tháng 8.
Khi cháu bé sinh năm 2010, trú tại xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi có biểu hiện nôn ói.
Và được gia đình trở đến phòng khám của một bác sĩ tại xã Thanh Tùng.
Tại đây, bác sĩ này đã trực tiếp khám, bán và tiêm thuốc điều trị bệnh cho cháu bé.
Mặc dù với vai trò là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi, nhưng bác sĩ này chưa sàng lọc điều tra yếu tố dịch tễ.
Của bệnh nhân covid 19 để báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra.
Và ngăn chặn lây lan dịch bệnh trên địa bàn xã Ngọc Chánh và Thanh Tùng.
Hiện cháu bé là F0, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều qua, công an phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã khống chế.
Bắt giữ một đối tượng có hành vi chống đối tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào chiều tối ngày.
23 tháng 8, tổ công tác truy vết dịch bệnh COVID-19 phường Phước Long.
Thành phố Nha Trang thực hiện nhiệm vụ đưa người bị nhiễm covid mười chín trên địa bàn đi cách ly y tế.
Khi tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ truy vết thì đối tượng Lê Dương Bá Tánh bất ngờ cầm.
Một cây dao đi từ trong nhà ra chửi bới, la hét, đe dọa và tấn công tổ công tác.
Ngay sau đó, công an phường Phước Long đã không chê đối tượng Tánh đưa về trụ sở làm việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời chuyển đối tượng cho cơ quan y tế cách ly tập trung.
Còn tại Bình Phước, công an thành phố Đồng Xoài đang điều tra làm rõ vụ việc 12 đối tượng tụ tập.
Tàng trữ nhiều hung khí nguy hiểm trong thời điểm địa phương đang cấm tụ tập đông người để phòng chống dịch bệnh.
Tại thời điểm kiểm tra có 12 đối tượng có mặt trong căn nhà.
Trong đó có 9 đối tượng không xuất trình được các giấy đăng ký tạm trú.
Cũng như thông báo lưu trú với cơ quan công an.
Ba đối tượng không xuất trình được chứng minh nhân dân hay căn cước công dân.
Các đối tượng khai nhận có hộ khẩu thường trú tại các huyện Đồng Phú, Bù Đăng.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và các tỉnh Bến Tre, Kiên Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra căn nhà, lực lượng chức năng phát hiện có nhiều hung khí nguy hiểm như súng ngắn.
Súng dài, đao, kiếm, dao, dao găm, côn nhị khúc, ống nhòm, gậy cao su, còng số 8.
Cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ phương tiện tăng vật nêu trên.
Và yêu cầu các đối tượng về trụ sở công an phường để làm việc. Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình nghị sự Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 42, gọi tắt là IPA 42. Qua hình thức trực tuyến, trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Chính trị đã họp thảo luận về các

Và các biện pháp kỹ thuật hỗ trợ chống lại đại dịch.
Tiếp tục duy trì hợp tác quốc tế với tinh thần thống nhất nhận thức chung.
Và hành động của cộng đồng ASEAN đối với an ninh mạng, hướng tới một khuôn khổ hợp tác khu vực.
Để tạo thuận lợi cho phối hợp bảo đảm an ninh mạng.
Với dự thảo nghị quyết về thúc đẩy an ninh con người trong lĩnh vực kỹ thuật số.
Bao trùm cho ASEAN, đoàn Việt Nam khuyến nghị thúc đẩy hiểu biết chung.
Về khái niệm và cách tiếp cận an ninh con người trên cơ sở cần đảm bảo tuân thủ hiến chương ASEAN.
Tuyên bố ASEAN về nhân quyền và các văn bản khác có liên quan của ASEAN.
Về nghị quyết tăng cường ngoại giao nghị viện hướng tới cộng đồng ASEAN.
Đoàn Việt Nam nhấn mạnh việc đề cao vai trò của các nghị viện trong việc nội luật hóa.
Các cam kết quốc tế của các nước thành viên ở cả quy mô khu vực và toàn cầu.
Tăng cường giám sát thực hiện nghĩa vụ và cam kết trong khuôn khổ các điều ước quốc tế. Nghị viện.
Các nước thành viên cần đóng vai trò tích cực trong việc xem xét ban hành, sửa đổi.
Bổ sung những văn bản pháp luật liên quan trực tiếp đến việc thúc đẩy sự hiểu biết.
Hợp tác giữa các quốc gia trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng quyền và lợi ích chính đáng của nhau.
Dựa trên pháp luật quốc tế như Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm.
UNCLOS 1982, củng cố lòng tin lẫn nhau, bảo đảm các nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Hiến chương ASEAN, đóng góp vào việc bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh, góp phần thúc đẩy phát triển.